Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 khá dài, từ ngày 2 tháng 2 năm 2019, tức 28 tháng Chạp năm Mậu Tuất.
Đến ngày mười tháng 2 năm 2019, tức ngày 6 tháng Giêng năm Kỷ Hợi.
Như vậy, dịp Tết âm lịch năm nay có tổng cộng 9 ngày nghỉ.
Trong những ngày Tết Nguyên đán, ngoài việc thờ cúng ông bà tổ tiên, thăm hỏi lẫn nhau.
Thì cũng có không ít gia đình lên kế hoạch để đi du lịch.
Chính vì thế, thông tin về thời tiết diễn biến ra sao trong những ngày tới?
Chắc hẳn sẽ nhận được nhiều sự quan tâm của quý vị khán giả.
Và ngay sau đây sẽ là thông tin tổng hợp thời tiết 3 ngày tới trên khắp cả nước với biên tập viên Hồng Tươi.
Xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Vâng thưa quý vị, chỉ còn ít giờ nữa là chúng ta sẽ chia tay năm Mậu Tuất rồi.
Ở thủ đô Hà Nội lúc này thì trời đang khá là nhiều mây.
Theo dự báo trong tối và đêm nay, một đợt không khí lạnh yếu sẽ tăng cường xuống nước ta và ảnh hưởng tới Bắc Bộ.
Nên thủ đô Hà Nội về đêm muộn sẽ có lất phất một chút mưa xuân.
Thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, nền nhiệt ở ngoài trời sẽ giảm xuống còn 22 độ, trời xe xe lạnh.
Nên nếu đón giao thừa đi chơi về đêm muộn, chúng ta cũng nên mang theo một chiếc áo khoác mỏng.
Dự báo sang ngày mai, mùng 1 Tết, sau những cơn mưa xuân lác đác.
Thì Bắc Bộ sẽ hưởng nắng nhẹ về trưa vào chiều, trời tạnh giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức 24 25 độ, rất thích hợp để du xuân đón năm mới.
Đến ngày mùng 2 Tết, khối không khí lạnh sẽ suy yếu đi nhanh.
Tăng nhanh lên mức là 26 cho đến 27 độ.
Và sang ngày mùng 3 Tết, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở miền Bắc sẽ tăng lên tới là 27 28 độ, trời nắng như mùa hè.
Nắng mới sẽ làm cơ thể khó chịu, vì thế chúng ta cũng cần hết sức lưu ý giữ gìn sức khỏe trong những ngày Tết.
Du xuân trong tiết trời này ở Bắc Bộ, quý vị có thể lựa chọn các thành phố thuộc khu vực Tây Bắc.
Như Mộc Châu hay Sapa để vừa ngắm hoa đào, hoa mận nở, vừa tránh được tiết trời oi bức.
Còn ở thành phố Đà Nẵng.
Thời tiết đêm giao thừa cũng khá là thuận lợi.
Lúc này trời tạnh giáo với mức nhiệt ngoài trời đang giữ ở mức là 25 độ.
Gió sông Hàn thổi khiến không khí khá là mát mẻ.
Đến thời điểm giao thừa thì ở Đà Nẵng trời không mưa, mây ít nên người dân có thể thỏa thích.
Ngắm nhìn những màn pháo hoa mãn nhãn trên bầu trời của sông Hàn.
Với toàn miền Trung, trong ngày đầu tiên của năm mới Kỷ Hợi, trời có nắng nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ chỉ khoảng là 28 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo, miền Trung vẫn duy trì tiết trời nắng giáo với mức nhiệt có tăng nhưng không đáng kể.
Cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng là từ 27 cho đến 29 độ, nên người dân có thể yên tâm vui chơi du xuân.
Mà không phải lo ngại gì vì thời tiết.
Nếu chọn điểm đến là miền Trung trong dịp Tết thì Đà Nẵng sẽ là điểm du lịch lý tưởng trong những ngày đầu xuân.
Vì từ khu vực này chúng ta có thể di chuyển tới Hội An hoặc ngược ra cố đô Huế để ngắm cảnh, du xuân.
Còn với thành phố Hồ Chí Minh, lúc này nhiệt độ ngoài trời đang giữ ở mức là.
Độ, khá là cao.
Nhưng ở đây cũng có hiện tượng gió biển men theo sông Sài Gòn thổi vào, vì thế tiết trời vẫn khá dễ chịu.
Càng gần đến giao thừa thì nền nhiệt ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ giảm dần xuống còn 25 độ, trời quang mây.
Với 8 điểm bắn pháo hoa, trong đó có 2 điểm bắn tầm cao là tòa nhà Landmark, khu đô thị Vinhome.
Central Park thuộc quận Bình Thạnh và đầu đường hầm sông Sài Gòn.
Cùng 6 điểm bắn pháo hoa tầng thấp, người dân có thể thỏa thích ngắm nhìn những màn pháo hoa trong tiết trời đẹp.
Trong ngày đầu xuân năm mới, khu vực Nam Bộ cũng như thành phố Hồ Chí Minh sẽ vẫn có nắng sớm.
Với cường độ nắng mạnh, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên khoảng là 34 độ.
Dự báo kiểu thời tiết nắng sớm sẽ tiếp tục duy trì trong các ngày mùng 2 và ngày mùng 3 Tết.
Nên nếu du xuân trong những ngày này, người dân Nam Bộ, nhất là khu vực miền Đông.
Cần lưu ý đến mức nhiệt cao gây nóng về trưa và chiều.
Với thời tiết nắng nhiều, nhiệt độ tăng cao như vậy, thì việc du lịch tắm biển tại thành phố biển Vũng Tàu.
Trong những ngày xuân năm mới cũng là một gợi ý thích hợp.
Vì trong những ngày tới, ở Vũng Tàu trời cũng liên tục có nắng, nhiệt độ không quá cao.
Trong khi gió chướng không còn hoạt động mạnh nên rất thích hợp cho việc nghỉ ngơi và tắm biển.
Với những thông tin thời tiết như vậy, hy vọng người dân ba miền sẽ có cho mình một đêm giao thừa ấm cúng.
Và những chuyến du xuân thuận lợi. Chúng tôi sẽ tiếp tục đồng hành với các bạn trong các bản tin thời tiết tiếp sau.